Bảo Trân kính chào quý vị khán giả.
Thưa quý vị, chiều ngày 27 tháng 2, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Bến Tre đã khởi tố bắt tạm giam.
Đối với Nguyễn Quốc Trọng, sinh năm 1997, ngụ phường 14, quận 11, thành phố Hồ Chí Minh để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Khoảng 10 giờ ngày 11 tháng 2, Huỳnh Quốc Trọng điều khiển xe mô tô đến khu vực phường Phú Tân, thành phố Bến Tre.
Thì phát hiện một người phụ nữ sinh năm 1973, ngụ phường Phú Khương, thành phố Bến Tre.
Đang điều khiển xe mô tô ở ba ga xe có treo một túi xách nên nảy sinh ý định cướp giật tài sản.
Trong điều khiển xe áp sát chị này, giật lấy túi xách rồi nhanh chóng tẩu thoát.
Tài sản trộm cướp giật được số tiền mặt 10,5 triệu đồng và một số giấy tờ tùy thân.
Qua làm việc, Trọng khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bến Tre đang tiếp tục điều tra xử lý đối tượng theo quy định pháp luật.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ kiểm tra tổng thể việc quản lý tiền tài trợ công đức tại các di tích lịch sử văn hóa trên địa bàn.
Hướng tới mục tiêu minh bạch, tạo niềm tin và đem lại lợi ích cho cộng đồng.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm vừa ban hành quyết định về việc lên kế hoạch kiểm tra tổng thể.
Việc quản lý tiền công đức, tài trợ tại các di tích lịch sử, văn hóa trên địa bàn thành phố.
Mục đích của việc kiểm tra nhằm giúp cho các tổ chức cá nhân là chủ sở hữu hoặc được giao quản lý.
Sử dụng di tích, tự quản lý tiền công đức, tài trợ theo hướng minh bạch, rõ ràng.
Để tạo niềm tin và đem lại lợi ích chung cho cộng đồng, góp phần phát triển văn hóa, kinh tế, xã hội của thành phố.
Nội dung kiểm tra bao gồm tiếp nhận, quản lý, sử dụng tiền công đức, tài trợ cho các di tích.
Và hoạt động lễ hội năm 2023, xem xét mở tài khoản, sổ sách thu chi, sử dụng tiền công đức.
Các di tích được kiểm tra lần này đã được nhà nước xếp hạng hoặc có trong danh sách kiểm kê.
Theo quy định của Luật Di sản văn hóa.
Ủy ban Nhân dân thành phố phân công Sở Tài chính chủ trì, phối hợp Sở Văn hóa và Thể thao.
Sở Du lịch và Sở Nội vụ tham mưu cho Ủy ban Nhân dân thành phố trong việc chỉ đạo và hướng dẫn thực hiện quyết định này.
Đồng thời, tổng hợp kết quả kiểm tra trên địa bàn, trình Ủy ban Nhân dân thành phố.
Gửi Bộ Tài chính trước ngày 31 tháng 3 năm 2025.
Hiện, nhà nước không quản lý tiền công đức, tài trợ của tổ chức tôn giáo.
Chủ sở hữu hoặc bên được giao quản lý di tích.
Định và chịu trách nhiệm tiếp nhận, quản lý, sử dụng tiền công đức.
Hơn 2.000 người chấp hành xong án phạt tù đã được vay trên 157 tỷ đồng tạo việc làm.
Theo quyết định số 22 của Thủ tướng Chính phủ về tín dụng đối với người chấp hành xong án phạt tù.
Có việc làm và thu nhập ổn định đã giúp họ xóa đi được những mặc cảm tự ti.
Và dần khẳng định được giá trị bản thân.
Trở thành người có ích cho xã hội. Khi chấp hành xong về địa phương tới nay thì coi.
Bản thân con đã phát huy được cái vai trò của mình, bỏ qua cái mặc cảm, hướng tới nữa thì phải phát huy cái nền tảng là phát triển kinh tế gia đình và giúp cho xã hội. Vậy cố gắng ha. Một buổi trò chuyện thân tình, những lời động viên đầy ý nghĩa là liều thuốc quan trọng.
Chữa lành quá khứ lầm lỗi của tuổi trẻ.
Với nguồn vốn được giải ngân, anh Thanh chí thú làm ăn.
Để lo cho gia đình.
Nhờ đó, anh đã dần tìm lại được sự yêu thương, quý mến của cộng đồng. Bây giờ em cố gắng bỏ hết để làm một người tốt, để hòa nhập với cộng đồng.
Xã hội với mọi người xung quanh mình. Thấy em bỏ được thói hư tật xấu cũ của em nè, em không có ăn chơi, em lo làm ăn đó thì mọi người xung quanh thương em lắm. Sau gần 3 tháng triển khai, Ngân hàng Chính sách Xã hội đã phối hợp với công an các cấp.
Và chính quyền địa phương giải ngân được 155 tỷ đồng cho trên 2.000 người.
Nguồn vốn phát huy hiệu quả tích cực.
Người dân chí thú làm ăn để phát triển kinh tế gia đình, giúp vươn lên trong cuộc sống.
không để cho người ta có mặt cảm về vấn đề về mặt xã hội
Làm cho người ta nhìn nhận mình được. Không có để cho người ta có mặc cảm về vấn đề là về mặt xã hội, cho nên là ngân hàng Chính sách xã hội.
Tiếp tục tuyên truyền để cho người dân được nắm được cái chủ trương này.
Để có cái điều kiện để sản xuất kinh doanh mua bán có hiệu quả để người dân ổn định được cuộc sống.
Đảng và nhà nước luôn khoan hồng đối với những ai lầm lỡ, muốn làm lại cuộc đời.
Nhờ đó, không chỉ giúp họ vững tin trên con đường tìm lại những giá trị tốt đẹp của chính mình.
Mà còn giúp ích cho xã hội.
Thời gian qua.
Trên cầu Ba Son, thành phố Hồ Chí Minh xuất hiện nhiều hình vẽ bậy bằng sơn xịt.
Những hình vẽ này chưa kịp vệ sinh thì lại có thêm nhiều hình vẽ nguệch ngoạc khác xuất hiện, gây mất mỹ quan.
Trên nền những hình vẽ với kích thước lớn trước đó, những đối tượng xấu lại tiếp tục tô vẽ nguệch ngoạc.
Cụ thể mới đây, khu vực lối cầu thang bộ lên xuống cầu Ba Son phía bờ quận 1.
Những hình vẽ với hình thù khó hiểu theo kiểu phong cách vẽ tranh đường phố.
Tại các thân trụ cầu xuất hiện thêm nhiều hình vẽ bằng bút màu sáp sơn nguệch ngoạc.
Khiến kích thước vốn đã lớn nay còn nhem nhút hơn từ 80 đến 100 cm.
Thậm chí người vẽ bậy còn tận dụng các điểm còn trống tại cầu để tiếp tục vẽ thêm nhiều hình vẽ.
Khiến cho người khi nhìn thấy cảm thấy khó chịu.
Những nét vẽ bậy khiến công trình có giá trị thẩm mỹ của thành phố Hồ Chí Minh trở nên mất thẩm mỹ.
Ngoài ra, tình trạng sơn vẽ gây mất mỹ quan tại khu vực cầu Ba Son.
Thì tại các công trình công cộng trên địa bàn tp hcm còn xuất hiện thêm các nơi.
Như những vách tường trước cửa nhà ở người dân diễn ra thường xuyên, gây mất mỹ quan.
Đối với cầu Ba Son, Sở Giao thông Vận tải cũng kiến nghị Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Giao công an tp Thủ Đức và công an quận 1 xử lý nghiêm để tăng tính răng đe.
Đối với hành vi cố tình hoặc tái phạm sơn vẽ trên cầu.
Cơ quan khí tượng dự báo thời kỳ nắng nóng và ít mưa tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ còn kéo dài trong những ngày còn lại của tháng 2, tháng 3 và nửa đầu tháng.
Những ngày qua, thành phố Hồ Chí Minh và khu vực Nam Bộ nắng nóng cục bộ.
Có nơi nắng gay gắt với nhiệt độ trên 37 độ C.
Nhận xét về tình hình thời tiết khu vực tp hcm trong những tháng đầu năm.
Đài khí tượng thủy văn Nam Bộ cho biết, trong tháng 1, nhiệt độ khá cao.
Nắng nóng 35 độ C xảy ra cục bộ ở khu vực trung tâm thành phố.
Nhiệt độ thấp nhất cũng không quá thấp, chỉ một vài ngày hơi se lạnh vào lúc sáng sớm.
Vào nửa đầu tháng 2 đã có một đợt nắng nóng trên diện rộng với nhiệt độ cao nhất.
Ở khu vực trung tâm thành phố trên 36 độ C.
Ngoài ra, trong tháng 1 tại tp hcm hầu hết không mưa.
Chỉ một vài ngày có mưa nhỏ ở một vài nơi.
Tổng lượng mưa tháng thấp hơn trung bình nhiều năm.
Lượng mưa lớn nhất 9 mm tại Hóc Môn ngày 8 tháng 1.
Nửa đầu tháng 2 năm 2024, thành phố Hồ Chí Minh không nơi nào có mưa.
Đài khí tượng thủy văn Nam Bộ cho biết nhiệt độ trung bình tại thành phố Hồ Chí Minh.
Và Nam Bộ trong 3 tháng.
Từ tháng 3 đến tháng 5 năm 2024 sẽ cao hơn trung bình nhiều năm.
Trong đó, mùa nắng nóng năm 2024 khả năng sẽ đến sớm.
Và mức độ nắng nóng gay gắt không thua kém năm 2023.
Với nhiệt độ cao nhất tuyệt đối trong mùa nắng nóng ở khu vực trung tâm thành phố.
Có thể lên tới khoảng 38 ba mươi 39 độ C.
Thưa quý vị, tại thành phố Hồ Chí Minh.
Nhiều lễ hội với nhiều lượt khách tham dự, cũng là thời điểm tiêu thụ thực phẩm lớn trong năm.
Nên việc đảm bảo an toàn thực phẩm được đặt lên hàng đầu.
Toàn thành phố Hồ Chí Minh có khoảng 13 triệu người.
Vì vậy, việc đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm mùa lễ hội xuân năm 2024 là nhiệm vụ trọng tâm.
Đối tượng thanh tra, kiểm tra gồm các cơ sở sản xuất, chế biến kinh doanh, nhập khẩu thực phẩm.
Các chợ đầu mối, siêu thị, các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống, kinh doanh thức ăn đường phố.
Trọng tâm là các mặt hàng thực phẩm được sử dụng nhiều trong dịp Tết Giáp Thìn.
Và các lễ hội, các cơ sở dịch vụ ăn uống, đặc biệt là các cơ sở xung quanh khu vực tổ chức lễ hội xuân lớn.
Mình sẽ có được nhiều trải nghiệm để mình ăn được những cái món ăn mà mình kiểu mình thích á.
Với lại là có những cái món mà kiểu trước giờ mình chưa được thử qua thì mình cũng được trải nghiệm qua.
Và những cái phố đó thì thường nó sẽ nhộn nhịp và nó cho mình được nhiều cái cảm giác.
Mà kiểu như là cuối tuần mình có thể mình đi chơi.
Bạn bè, người thân đồ này kia chị.
Em thích nhất là được đi bộ để mình có thể vừa đi vừa ngắm cảnh.
Và mình có thể lựa chọn được những cái món ăn ưng ý nhất đối với mình.
Trung bình thì khoảng một tuần em sẽ tới đây khoảng 2 đến 3 lần.
Em sẽ đi với bạn bè của em, tụi em sẽ có những cái gọi là lên những cái lịch gọi là cố định.
Để cùng nhau tới đây thưởng thức những cái món ăn khác nhau để có thể khám phá được hết tất cả các món ăn ở trong khu chợ này.
Để đảm bảo an toàn thực phẩm mùa lễ hội xuân năm 2024.
Sở An toàn Thực phẩm thành lập 11 đoàn và kết hợp với chính quyền địa phương để kiểm tra.
Các cơ sở sản xuất, kinh doanh, nhập khẩu thực phẩm là đầu mối lớn, chợ đầu mối, siêu thị.
Trung tâm thương mại, mặt hàng thực phẩm được sử dụng nhiều như thịt, bia, rượu, đồ uống có cồn.
Nước giải khát, bánh, kẹo, mứt, phụ gia thực phẩm, cơ sở dịch vụ ăn uống.
Với số lượng kiểm tra gần 4.700 cơ sở.
Nội dung kiểm tra về việc chấp hành pháp luật về an toàn thực phẩm.
Điều kiện ăn uống thực phẩm của cơ sở kinh doanh, dịch vụ ăn uống.
Chất lượng an toàn của sản phẩm thực phẩm, nguồn gốc xuất xứ, lấy mẫu kiểm nghiệm.
Phát hiện sớm các hành vi vi phạm về an toàn thực phẩm, kiên quyết xử lý nghiêm các hành vi.
Và sản phẩm vi phạm về an toàn thực phẩm theo đúng quy định của pháp luật.
Với cái lễ hội dày đặc thì sẽ rất đáng tiếc nếu xảy ra ngộ độc thực phẩm.
Cho nên ở đây là chúng tôi cũng tăng cường cái công tác phòng ngừa ngộ độc.
Bằng cách là tất cả các cái lễ hội tới cấp thành phố thì đều được là cái hệ thống chuyên môn của chúng tôi kiểm tra.
Kiểm soát về cái mức độ an toàn của thực phẩm cũng như nhắc nhở về cái quy trình đi thẩm định và coi như là theo dõi giám sát.
Còn đối với các cái lễ hội ở cấp độ của quận huyện thì như vậy là chúng ta cũng có cái sự phân.

Và hai bên thì cũng phối hợp với nhau.
Nói chung là cái dịp Tết này thì chính là lúc mà phải ra quân làm nhiều nhất.
Là lập 11 cái đoàn kiểm tra để mà tiếp tục là thanh tra kiểm tra.
Thì trước đây một tháng, hơn một tháng thì như vậy chúng tôi tập trung nhiều vào cái khâu sản xuất.
Đặc biệt là những cái kho hàng, những cái nguyên liệu tập kết để mà sản xuất các cái mặt hàng.
Tiêu thụ nhiều trong dịp Tết.
Bên cạnh tăng cường công tác kiểm tra xử lý, Sở An toàn thực phẩm phối hợp với các cơ quan chức năng.
Tập trung tuyên truyền các biện pháp bảo đảm an toàn thực phẩm, phòng ngừa ô nhiễm thực phẩm.
Đặc biệt là các biện pháp vệ sinh ăn uống, vệ sinh cá nhân nhằm nâng cao nhận thức.
Thay đổi hành vi, thói quen trong lựa chọn, sử dụng thực phẩm để đảm bảo an toàn.
Không sử dụng thực phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Liên quan đến vụ án giết người tại một quán trà sữa, hôm nay cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang.
Ra quyết định khởi tố bị can 6 đối tượng để điều tra.
Vào khoảng 18 h ngày 25 tháng 2, nhóm 6 đối tượng đến uống nước tại một quán trà sữa ở ấp Hòa Long B.
Thị trấn Kinh Cùng, huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang.
Thì gặp một thanh niên có mâu thuẫn với Luân cùng nhóm bạn cũng đang uống nước tại đây.
Sau đó sáu đối tượng này lao vào tấn công người thanh niên cùng nhóm.
Trong đó, Lũy và Luân có sử dụng dao nhọn, hậu quả một người tử vong tại chỗ, ba người bị thương.
Sau khi gây án, sáu đối tượng bỏ trốn khỏi hiện trường.
Nhận tin báo, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hậu Giang phối hợp cùng công an huyện Phụng Hiệp.
Bắt được các đối tượng ngay trong đêm.
Qua đấu tranh, cơ quan công an cũng thu được con dao liên quan đến vụ án mà các đối tượng vứt xuống kênh sáng Nàng Mau vào ngày hôm sau.
Còn tại tỉnh Nghệ An, công an huyện Diễn Châu vừa phá thành công chuyên án.
Bắt hai đối tượng về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ 15 bánh heroin.
Hai đối tượng là Phạm Văn Tiến sinh năm.
Trú tại xã Nghi Trường, huyện Nghi Lộc.
Và Đinh Bạt Long sinh năm một nghìn.
Trú tại xã Thanh Phong, huyện Thanh Trương.
Đây là mắt xích quan trọng trong đường dây vận chuyển trái phép chất ma túy từ nước ngoài.
Thông qua đường tiểu ngạch thẩm lậu vào địa bàn huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh, qua huyện Diễn Châu rồi đi ra các tỉnh phía Bắc tiêu thụ.
Thủ đoạn của các đối tượng hết sức tinh vi, xảo quyệt khi ngụy trang dưới vỏ bọc lái xe gia đình để vận chuyển ma túy.
Và thường xuyên thay đổi phương tiện, tuyến đường di chuyển, phương thức liên lạc nhằm đối phó với cơ quan chức năng.
Công an huyện Diễn Châu phối hợp với đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 4, phòng 6 Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Bắt quả tang Tiến và Long đang vận chuyển trái phép 15 bánh heroin.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang vừa tiến hành tạm giữ hình sự đối với Phạm Thế Quang sinh năm 2002.
Trú tại xã Thạnh Đông Bê, huyện Tân Hiệp về hành vi cướp tài sản.
Tại cơ quan công an, Quang khai nhận bản thân nghiện ma túy và thiếu nợ nên nảy sinh ý định cướp tài sản để lấy tiền mua ma túy sử dụng, trả nợ và tiêu xài.
Vào tối ngày 26 tháng 2, sau khi được em Đào Tiến Khoa cho đi nhờ bằng xe máy đến đoạn đường vắng.
Quang đã lấy dao ra khống chế, buộc Khoa phải đưa chiếc điện thoại iPhone 13 vào mật khẩu.
Để giữ an toàn tính mạng, Khoa đành nghe theo và đưa điện thoại cho Quang.
Sau khi cướp được tài sản của nạn nhân, Quang đem bán được 6 triệu đồng rồi mua ma túy sử dụng và tiêu xài cá nhân.
Sau khi nhận được tin báo của bị hại, đến chiều ngày 27 tháng 2, công an huyện Tân Hiệp đã bắt giữ Quang cùng con dao mà Quang sử dụng để gây án và các tăng vật khác có liên quan.
Đồng thời thu lại chiếc điện thoại trả cho bị hại và hoàn thiện hồ sơ xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với các phòng nghiệp vụ và Công an huyện Tân Phú vừa triệt phá đường dây đánh bạc qua mạng, bắt giữ nhiều đối tượng.
Số tiền giao dịch cá cược của đường dây đánh bạc này ước tính lên đến 1,5 tỷ đồng.
Trước đó, thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao chủ trì, phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai và Công an huyện Tân Phú cùng các đơn vị nghiệp vụ.
Triển khai 4 tổ công tác tiến hành bắt giữ các đối tượng gồm Nguyễn Quốc Nam, Nguyễn Tấn Đạt, Đỗ Văn Nhân, Thái Văn Đại Việt và Nguyễn Thanh Tuấn cùng trú tại huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai.
Cùng nhiều tăng vật phương tiện được các đối tượng sử dụng vào việc tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Quá trình điều tra, Công an tỉnh Đồng Nai xác định thông qua mạng internet, Nguyễn Quốc Nam tổ chức cho các con bạc ở huyện Tân Phú và một số địa phương khác cá cược bóng đá thắng thua bằng tiền qua mạng.
Sau mỗi tuần, các đối tượng thanh toán kết quả thắng thua với nhau bằng hình thức chuyển khoản qua ngân hàng hoặc tiền mặt.
giây diện này thành công vị chủ đại đất tổ chức cấp ánh đến chín tỷ hair menos gi february một hai nghìn hai mươi
với những cạnh khoản cao từ từ một cuộc tibla tuyển xuống của net là tọa d sadly monthly couple tết đời
Theo lời kể của các vị thủ nhang đền Chợ Củi, ngôi đền này thờ Thánh Mẫu, tức Liễu Hạnh Công Chúa và các vị thần linh khác.
Hàng trăm năm trước, cạnh dòng sông Lam, cụ tổ của những vị thủ nhang này là Nguyễn Văn Tựu đã khởi dựng ban đầu bằng một cái am nhỏ.
Qua nhiều thế hệ, người dân nhiều nơi đã di cư đến sinh sống rồi hương khói.
Cứ thế, thế hệ sau tiếp nối thế hệ trước của gia tộc cụ Nguyễn Văn Tựu đã gìn giữ và tôn tạo khu đền trở thành địa chỉ tâm linh nổi tiếng.
Ngôi đền này đã gắn liền với gia đình 8 đời rồi, làm thủ nhang.
Thì nhà đền nguyện vọng của gia đình là để cho gia đình làm thủ nhang, phụ trách nội tử.
Trải qua những năm tháng chiến tranh và thăng trầm của lịch sử, dân làng cùng gia tộc Nguyễn Sĩ đã đứng ra bảo vệ, tu sửa và chăm lo việc hương khói tại ngôi đền.
Đồng thời người dân trong vùng cũng đã cùng chăm lo tu bổ.
Bảo vệ di tích tâm linh này.
kế hoạch nhân dân đọng góp khí tôn tạo dân dân mỗi thứ một ít mỗi năm một ít đi đó
cho nên là cái đền mới được là nỗi đời kệ thể đời này qua đời khác
Cho nên là cái đền mới được là nối đời kệ thế đời này qua đời khác. Các cơ quan có thẩm quyền thậm chí cao hơn can thiệp và giúp chúng tôi là giữ lại cái ngôi đền này để nhân dân thờ phụng.
Chúng tôi thờ phụng hành hương tâm linh, cúng bái lễ nghi và gửi gắm để cho ông Nguyễn Sĩ Quý, Nguyễn Sĩ Hóa tiếp tục truyền thống của năm sáu đời.
Của dòng họ Nguyễn Sĩ là chịu trách nhiệm lo cho chúng tôi việc hương khói tâm linh.
Hàng năm, lễ hội đền Chợ Củi diễn ra vào dịp tháng 3, tháng 10 âm lịch.
Đặc biệt là dịp lễ Tết, du khách thập phương khắp nơi lại nô nức đến chiêm bái cửa đền Chợ Củi.
Các gia đình thủ nhang, ban quản lý đền đều phối hợp với địa phương luôn làm tốt công tác duy trì trật tự, tổ chức lễ an toàn.
Ngăn chặn triệt để nạn móc túi, cướp giật, lừa đảo, hành khất, bảo đảm an toàn cho du khách, giúp nhân dân đến du xuân được an toàn.
Thưa quý vị, trên cơ sở điều hành của Liên Bộ Công Thương Tài chính, các doanh nghiệp đồng loạt điều chỉnh giá xăng dầu kể từ 15 giờ ngày hôm nay.
Theo đó, giá xăng E5 tăng 280 đồng một lít, giá bán là 22.750 đồng một lít, giá xăng RON 95 tăng 330 đồng một lít.
Giá bán hiện tại là 23.920 đồng một lít. Giá dầu diesel giảm 140 đồng một lít, giá bán là 20.770 đồng một lít.
Như vậy, từ đầu năm đến nay, giá xăng đã có 6 lần tăng và 3 lần giảm.
Ở kỳ điều hành giá xăng dầu gần đây nhất là ngày 22 tháng 2, giá xăng dầu đồng loạt được điều chỉnh giảm.
Theo đó, mỗi lít xăng giảm từ 320 đến 360 đồng.
Các mặt hàng dầu diesel và dầu hỏa cũng hạ 300 đến 450 đồng một lít.
Tại kỳ điều hành ngày hôm nay.
Liên Bộ Tài chính Công Thương không trích lập và cũng không chi quỹ bình ổn đối với hầu hết các loại xăng dầu.
Trừ dầu mazut chi 300 đồng một lít.
Khung giá dịch vụ vận chuyển hành khách hạng phổ thông sẽ có thay đổi theo thông tư số 34 năm 2000.
Về sửa đổi bổ sung một số điều của thông tư số 17 năm 2019 của Bộ Giao thông Vận tải ban hành.
Khung giá dịch vụ vận chuyển hành khách trên các đường bay nội địa.
Đáng chú ý, các đường bay có khoảng cách dưới 500 km có mức giá trần là 1.600.000 đồng một vé một chiều.
Với đường bay phát triển kinh tế xã hội và 1.700.000 đồng một vé một chiều với các đường bay khác.
Các nhóm đường bay còn lại chịu mức tăng từ 50 đến 250 nghìn đồng một vé một chiều.
So với quy định cũ phụ thuộc vào độ dài và từng đường bay.
Theo thông tư số 34, mức giá tối đa đã bao gồm toàn bộ chi phí hành khách phải trả cho một vé máy bay.
Trừ thuế giá trị gia tăng và các khoản thu hộ cho cảng hàng không.
Mức giá này bao gồm giá phục vụ hành khách và giá đảm bảo an ninh hành khách, hành lý.
Khoản giá dịch vụ với các hạng mục tăng thêm.
Hiện tại thì các hãng hàng không Việt Nam đều xây dựng sản phẩm và giá vé máy bay nội địa.
Phù hợp với nhu cầu của hành khách và nằm trong khung giá quy định tại các thông tư nêu trên.
So sánh giá vé máy bay nội địa với các hãng trong khu vực thì giá vé tính theo km.
Tại thị trường nội địa Việt Nam theo khung giá quy định hiện vẫn khá thấp.
So với các thị trường trong khu vực và trên thế giới.
Sau giai đoạn các ngân hàng đồng loạt giảm lãi suất thì mới đây bắt đầu có một số ngân hàng.
Thương mại đã dục dịch tăng nhẹ lãi suất tiền gửi từ 0,1 đến 0,4 điểm phần trăm như.
Sự điều chỉnh này thì được nhìn nhận như biện pháp thu hút thêm tiền gửi sau dịp Tết Nguyên đán.
Lãi suất tăng nhẹ chủ yếu ở các kỳ ngắn hạn, các kỳ hạn dưới 5 tháng.
Ở số nhóm ngân hàng cổ phần.
Phổ biến là từ 2,5 đến 3,8% một năm.
Riêng với tiền gửi 12 tháng vẫn giao động trên dưới 5% một năm.
Các chuyên gia nhận định việc một vài ngân hàng điều chỉnh biểu lãi suất.
Thì xuất phát từ nhu cầu cơ cấu lại nguồn vốn tài chính của ngân hàng.
Đáng nói, động thái tăng nhẹ lãi tiền gửi huy động từ dân cư diễn ra sau khi lãi suất liên ngân hàng.
Đã chạm mức cao nhất trong 9 tháng, cho thấy các ngân hàng có nhu cầu về vốn.
Đặc biệt khi huy động vốn đến giữa tháng 2, theo ước tính của công ty chứng khoán VDS.
Đã giảm một.
Tăng lãi suất để hút tiền gửi đầu năm cũng là hoạt động thường thấy của các ngân hàng dịp năm mới.
Nhất là khi năm nay các ngân hàng thương mại đã được giao toàn bộ chỉ tiêu tăng trưởng tín dụng từ đầu năm.
Đòi hỏi họ phải có lượng vốn để sẵn sàng cho vay.
Dù hiện tại tín dụng đang tăng trưởng âm nhưng được kỳ vọng sẽ sớm phục hồi.
Tổng cục Thống kê vừa cho biết tháng 2 có Tết Nguyên đán nên nhu cầu mua sắm hàng hóa.
Và dịch vụ của người dân tăng cao.
Giá gạo trong nước tăng theo giá gạo xuất khẩu là nguyên nhân làm giảm, làm cho chỉ số giá tiêu dùng CPI tháng 2.
Tăng 1,04% so với tháng 1 và tăng 3,98% so với cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi ba.
Bình quân 2 tháng đầu năm, CPI tăng 3,67% so với cùng kỳ năm trước.
Lạm phát cơ bản tăng 2,84% so với tháng trước.
CPI tháng 2 thì tăng 1,04%.
Khu vực thành thị là tăng 0,98%, khu vực nông thôn là tăng 0 tăng.
Trong 11 nhóm hàng hóa và dịch vụ tiêu dùng chính thì có 9 nhóm hàng tăng giá, 2 nhóm hàng giảm giá.
Tổng cục Thống kê cho biết các yếu tố làm tăng CPI trong 2 tháng đầu năm 2024.
Đó là chỉ số giá nhóm gạo trong nước tăng theo giá gạo xuất khẩu.
Và nhu cầu tiêu dùng gạo nếp và gạo tẻ trong dịp Tết Nguyên đán tăng cao.
Làm cho giá gạo 2 tháng đầu năm tăng 21,6% so với cùng kỳ năm trước.
Tác động làm CPI chung tăng thêm.
0,55 điểm phần trăm. Kim ngạch xuất khẩu hàng hóa của cả nước tháng 2 năm 2024 đã đạt 24,82 tỷ đô la Mỹ.
Giảm 28,1% so với tháng trước và giảm 5% so với cùng kỳ năm ngoái.
Tính chung 2 tháng đầu năm của 2024, kim ngạch xuất khẩu hàng hóa đã đạt 59,34 tỷ usd.
Như vậy, hoạt động xuất khẩu đang từng bước sôi động trở lại.
Tạo đầu ra cho sản phẩm trong nước cũng như bảo đảm cán cân thương mại lành mạnh.
Về cơ cấu nhóm hàng xuất khẩu 2 tháng đầu năm 2024.
Nhóm hàng công nghiệp chế biến đạt 52,45 tỷ đô la Mỹ, chiếm 88,4% tổng kim ngạch xuất khẩu.
Đây là diễn biến cho thấy sự tích cực, chuyển dịch đúng hướng của nền kinh tế nước ta.
Tính chung 2 tháng đầu năm 2024, kim ngạch nhập khẩu hàng hóa đạt.
54,62 tỷ usd, tăng 18% so với cùng kỳ năm ngoái.
Trong đó khu vực kinh tế trong nước đạt 19,67 tỷ đô la Mỹ, tăng 27.
Khu vực có vốn đầu tư nước ngoài đạt kim ngạch là 34,95 tỷ đô la Mỹ, tăng 13.
Hoa Kỳ là thị trường xuất khẩu lớn nhất của Việt Nam với kim ngạch ước đạt 17,4 tỷ usd.
Trung Quốc là thị trường nhập khẩu lớn nhất của Việt Nam với kim ngạch là 20.
hai tháng đầu năm hai nghìn hai mươi bốn kim ngạch ước đạt mười bảy bốn tỷ usd tăng mười ba ba so với cùng kỳ năm ngoái
Ước tính nền kinh tế xuất siêu là 4,72 tỷ đô la Mỹ giá trị hàng hóa.
Cùng kỳ năm trước là 3,5 tỷ đô la Mỹ.
Đoàn công tác của Văn phòng Bộ Công an vừa đến tỉnh Đắk Lắk cùng Công an tỉnh có chuyến khảo sát.
Làm việc để bắt đầu tham mưu triển khai đề án của Bộ Công an về xây dựng nhà ở cho các hộ đồng bào dân tộc thiểu số nghèo.
Có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Theo đề án, Bộ Công an sẽ chủ trì xây dựng 1.200 căn nhà ở cho các hộ đồng bào dân tộc thiểu số nghèo.
Và có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn của tỉnh Đắk Lắk.
Với mức kinh phí xây dựng dự tính đến nay, Bộ Công an đầu tư 50 triệu đồng một căn nhà từ các nguồn huy động xã hội hóa.
Tỉnh Đắk Lắk sẽ có chủ trương hỗ trợ thêm khoảng 20 triệu đồng mỗi căn nhà và khả năng sẽ huy động thêm.
Từ các nhà hảo tâm, từ thiện ở địa phương cùng với sự đóng góp ngày công lao động của các đoàn thể ở các xã và các huyện.
Sau khi khảo sát thực tế tình hình ở một số xã, đoàn công tác của Văn phòng Bộ Công an và lãnh đạo Công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã họp bàn thảo luận để triển khai các bước tiếp theo tham mưu thực hiện đề án này.
Mục tiêu đề ra là phải khảo sát, đánh giá kỹ các tiêu chí, mô hình nhà ở phù hợp với điều kiện địa lý.
Thời tiết, hoàn cảnh cụ thể, nguồn nguyên vật liệu ở tỉnh Đắk Lắk và phải có sự đầu tư gia công kỹ thuật tốt.
Trong quá trình thi công để đảm bảo 1.200 căn nhà được xây dựng đạt chất lượng, hiệu quả sử dụng tốt, lâu bền cho các hộ dân.
Sau dịp Tết Nguyên đán thì là thời điểm dễ xảy ra cháy khu dân cư, hộ gia đình, khu vực tập trung đông người.
Đặc biệt là tại các lễ hội đầu năm. Một phần do tâm lý chủ quan, lơ là của các hộ kinh doanh và du khách.
Và để kịp thời phát hiện các tồn tại thiếu sót trong công tác phòng cháy chữa cháy, chấn chỉnh đảm bảo phòng cháy chữa cháy.
Chủ động tại các điểm tổ chức lễ hội, Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ cũng đã kiểm tra thực tế đối với các địa phương.
Lễ hội Chùa Hương kéo dài 3 tháng, từ ngày 11 tháng 2 đến hết ngày 11 tháng 5 năm 2024, là lễ hội có quy mô lớn và thời gian tổ chức dài nhất miền Bắc.
Kiểm tra công tác phòng cháy chữa cháy tại đây, Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ.
Cũng đã chỉ ra nguy cơ cháy có thể xảy ra tại nơi buôn bán.
Thời vụ trong khu vực chính diễn ra lễ hội, các cơ sở hoạt động dịch vụ lưu trú ăn uống.
Đây là những điểm tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ cao nhất tại chùa Hương.
Lo ngại hơn khi không ít chủ cơ sở mặc dù đã được tuyên truyền hướng dẫn về phòng cháy chữa cháy.
Nhưng tại khu vực kinh doanh vẫn chưa trang bị bình chữa cháy.
Bó gọn hệ thống dây điện này lại nhá, để giảm thiểu cái nguy cơ bị chập cháy.
Rồi là sắp xếp hàng hóa đêm thì làm sao có phương pháp bảo vệ.
Thắp đèn thì làm sao để cái đèn nó không chạm vào những vật liệu dễ cháy.
Một nhà mình cháy thôi nhưng cháy cả loạt này thì ảnh hưởng rất là nhiều người.
Toàn bộ khu vực diễn ra lễ hội Chùa Hương nằm trong khu vực rừng phòng hộ.
Bởi vậy, công tác xây dựng phương án, bố trí, huy động lực lượng tham gia thường trực.
Sẵn sàng xử lý các tình huống cháy nổ, tai nạn, sự cố tại đây phải đặc biệt được chú trọng.
Lực lượng công an cơ sở cũng đã tăng cường ứng trực tại các điểm chốt đảm bảo an ninh trật tự và phòng cháy chữa cháy.
Tiếp tục hướng dẫn, kiểm tra đôn đốc với lại các chủ hộ và sẽ đồng thời là kiên quyết xử lý những cái trường hợp.
Mà cố tình vi phạm khi đã được nhắc nhở rồi nhưng không triển khai thực hiện.
Hoặc là những trường hợp mà vi phạm các quy định về phòng cháy chữa cháy mà có nguy cơ dẫn đến cháy nổ gây thiệt hại nghiêm trọng.
Đối với những cái hộ kinh doanh là chủ động hơn nữa trong cái việc là đảm bảo cái nguồn điện để phục vụ cho cái việc.
Chiếu sáng cũng như là những cái thiết bị ở cái cửa hàng của họ để làm sao để thứ nhất giảm thiểu cái nguy cơ xuất hiện cháy.
Và nếu có tình huống xảy ra thì có thể sử dụng cái bình chữa cháy được trang bị trong cái kiosk của họ để xử lý ngay từ giai đoạn ban đầu.
Còn là cán bộ chiến sĩ mà tham gia công tác thường trực chữa cháy và cứu nạn hộ thì luôn luôn ở trạng thái trực cao nhất có thể.
Và với những cái phương án, những cái tình huống đã được giả định thì có những phương tiện kèm theo để làm sao chủ động xử lý tình huống ngay từ giai đoạn ban đầu.
Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ cũng đề nghị Ban Quản lý khu di tích thắng cảnh Hương Sơn nâng cao hơn nữa trách nhiệm.
Phối hợp cùng lực lượng công an cơ sở duy trì thực chất các quy định đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đặc biệt ở những khu vực tiềm ẩn nhiều nguy cơ như khu vực cáp treo.
Kinh doanh, lưu trú.
Trước, trong và sau Tết Nguyên đán, trên địa bàn thành phố Hà Nội diễn ra hơn 1.660 lễ hội và hơn 200 lễ hội lớn của thủ đô.
Đã được lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tiến hành kiểm tra, đôn đốc.
Tiếp tục với các tin tức an ninh kinh tế đáng chú ý.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hà Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt bị can để tạm giam 3 tháng.
Đối với Nguyễn Thị Hòa, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Vạn Phúc.
Trú tại thị trấn Việt Quang, huyện Bắc Giang về hành vi vi phạm quy định về khai thác tài nguyên.
Trước đó vào hồi 6 h 30 phút ngày 21 tháng 11 năm 2023, lực lượng chức năng kiểm tra, phát hiện, lập biên bản vụ việc.
Nghi có dấu hiệu khai thác chế biến khoáng sản làm vật liệu xây dựng.
Thông thường trái pháp luật xảy ra tại tổ 7 thị trấn Việt Quang, huyện Bắc Quang.
Kết quả điều tra xác định năm 2023, Nguyễn Thị Hòa với vai trò là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Vạn Phúc.
Đã lợi dụng chủ trương của Ủy ban nhân dân tỉnh về việc chấp thuận các điểm khai thác khoáng sản.
Làm vật liệu xây dựng thông thường phục vụ chương trình nông thôn mới nằm trên địa bàn tỉnh Hà Giang.
Để khai thác đá bán ra ngoài thị trường với số lượng lớn, thu lợi bất chính hàng tỷ đồng. Cục An toàn thông tin.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Các loại vé như máy bay, vé tàu, vé xem phim trên mạng xã hội. Chị Quỳnh Anh làm nhân viên văn phòng nên mua sắm qua mạng đã trở thành thói quen thường ngày. Từ vé tàu xe hay vé xem phim, chị đều giao dịch qua mạng Internet.
Và cũng đã không ít lần rơi vào ma trận thật giả của các sản phẩm trên không gian mạng. Do nhu cầu công việc thế nên là nhiều lúc muốn giải trí thì sẽ lên mạng để tìm những cái vé xem.
Thì là sẽ tìm được những cái vé xem phim ưng ý, nhưng mà có lúc thì sẽ tìm phải những cái vé xem phim không có giá trị. Hình thức mua bán các loại vé online đã tiết kiệm được công sức.
Thời gian cho cả người mua và bán.
Khi người mua chỉ thực hiện lệnh chuyển khoản.
Người bán sẽ gửi các loại vé có chứa mã QR hoặc mã vạch.
Một dạng thông tin được mã hóa cho người mua.
Khi người sử dụng dịch vụ tới nơi cung cấp dịch vụ.
Chỉ đưa mã ảnh qr hay mã vạch.
Mọi thông tin khách hàng sẽ được hiển thị trên mạng nội bộ của bên cung cấp dịch vụ thông qua máy quét.
Chính sự tiện dụng đấy nên nhiều kẻ xấu đã lợi dụng để lập ra các trang web và fanpage.
Hòng thực hiện hành vi lừa đảo tiền của khách hàng.
Đội hình vé trên không gian mạng hiện nay đang diễn ra khá là phổ biến.
Về cái tính tiện lợi cũng như cái sự nhanh gọn của việc khi mua online, chúng ta không để đến trực tiếp điểm bán vé.
Cũng như cũng không phải xếp hàng và chờ đợi nữa.
Có thể thao tác trực tiếp trên các trang web và các nền tảng.
Việc này cũng tồn tại một rủi ro khi mà các đối tượng có mục đích xấu.
Thiết lập những cái trang web hay website hệ thống hoặc là những cái ứng dụng.
Giống như những cái ứng dụng của các đơn vị cung cấp chính thống.
Thì lợi dụng người dân vào đấy.
Mua cũng như là khi mà được trả về những hình ảnh vé là vé sai.
Vé đã chỉnh sửa và vé không có giá trị.
Số liệu thống kê của Cục An toàn Thông tin, Bộ Thông tin và Truyền thông cho thấy.
Mỗi ngày, cả nước có hàng trăm người bị lừa đảo trên mạng xã hội.
Hình thức lừa đảo phổ biến là lừa mua vé tàu xe, vé máy bay, vé xem phim.
Điểm chung của cả ba vé giả mạo này đều có mã QR hay mã vạch trông giống thật.
Xong không hề chứa đựng thông tin của khách hàng vì được làm giả mạo rất tinh vi.
Thì để phát hiện được những cái tình huống.
Những cái trường hợp này như vậy thì điều đầu tiên vẫn cần những người sử dụng không gian, những người sử dụng ứng dụng hệ thống.
Thì cần phải có những cái cảnh giác, những cái phát hiện kiểm tra kỹ những cái cổng thanh toán.
Cổng giao dịch hay những ứng dụng khi chúng ta tiến hành mua vé.
Hãy xác thực thật rõ xem từ những cái tên miền website đấy.
Xem có đúng là tên miền chính thống hay không.
Hay ứng dụng chúng ta sử dụng có phải là cái ứng dụng chính của cái đơn vị cung cấp hay không.
Như là cung cấp bán vé phim hay vé tàu.
Công nghệ này có chính hãng.
Hay không, hay là một cái ứng dụng tương tự nó lập ra.
Theo Trung tâm Giám sát An toàn Không gian mạng Quốc gia.
Hiện tình trạng lừa đảo bằng mã QR code và mã vạch giả đang gia tăng.
Những đối tượng lừa đảo còn tạo các mã QR dẫn tới các website giả mạo ngân hàng.
Trong đó yêu cầu người dùng nhập thông tin như họ tên.
Số căn cước công dân, tài khoản, mã bí mật hoặc mã OTP.
Từ đó người dùng bị chiếm đoạt tài khoản.
Vậy nên người dùng cần thận trọng trước khi quét mã.
Các mã có dấu hiệu bất thường.
Đặc biệt, cảnh giác với các mã QR được dán hoặc chia sẻ ở những nơi công cộng.
Hoặc gửi qua mạng xã hội, email.
Tiếp theo mời quý vị cùng đến với trường quay Thành phố Hồ Chí Minh.
Để cùng cập nhật những tin tức kinh tế đáng chú ý khác trong Kinh tế phương Nam.
Bảo Trân kính chào quý vị khán giả đến với tin tức kinh tế phương Nam.
Thưa quý vị.
Tổng cục Thống kê cho biết tháng 1 vừa qua, cả nước có 43.900 doanh nghiệp tạm ngừng kinh doanh có thời hạn.
Tăng 25,5% so với cùng kỳ năm trước.
Bên cạnh đó có 13.500 doanh nghiệp đăng ký thành lập, tăng 24,8% so với cùng kỳ năm 2022.
Ghi nhận tại một số điểm trên địa bàn quận 1 và quận 3 thành phố Hồ Chí Minh, nhiều nơi vẫn đóng cửa, treo biển cho thuê.
Đây là mức tăng cao nhất trong tháng đầu tiên của năm tính từ trước tới nay. Ngoài ra có gần 7.800 doanh nghiệp chờ hoàn tất thủ tục giải thể và hơn 2.160 doanh nghiệp hoàn tất thủ tục giải thể, tăng lần lượt 14% và 6,2% so với cùng kỳ năm trước.
Con số trên còn cao hơn cả giai đoạn cao điểm dịch bệnh Covid-19 và là mức cao nhất trong tháng đầu tiên của năm kể từ trước đến nay.
Đây là nhóm doanh nghiệp dễ chịu ảnh hưởng tác động tiêu cực từ dịch bệnh cũng như khó khăn của năm 2023 và cũng là nhóm doanh nghiệp thuộc diện dễ đóng dễ mở.
Song cũng có thể thấy rõ tỷ lệ khá cao doanh nghiệp có thời gian hoạt động trên 5 năm đã phải tạm dừng hoạt động. Nguyên nhân là do thiếu vốn, thiếu đơn hàng, chi phí sản xuất kinh doanh tăng cao.
Cũng có cả những doanh nghiệp gặp vấn đề nhân sự, chiến lược kinh doanh nên lựa chọn việc tạm ngừng hoạt động trong ngắn hạn tại thời điểm trước Tết Nguyên đán để chờ đợi và tìm hướng đi đối tác phù hợp.
Có thể nhắc tới giải pháp tăng cường công tác xúc tiến thương mại, đa dạng hóa thị trường xuất khẩu, hỗ trợ doanh nghiệp khắc phục tình trạng thiếu lao động, không để đứt gãy nguồn cung, đáp ứng nhu cầu nhân lực phục vụ sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp sau Tết Nguyên đán, nghiên cứu xây dựng các chính sách nhằm tăng khả năng tiếp cận và hấp thụ vốn cho doanh nghiệp, nhất là doanh nghiệp mới thành lập, doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Trong khu vực cảng biển của thành phố Hồ Chí Minh, số lượng container tồn trữ quá 90 ngày đã đạt con số gần 5.000, trong khi ở cảng hàng không, lượng hàng tồn kho cũng đã lên đến gần 500.000 tấn.
Số lượng hàng hóa đọng lại tại các cảng biển tiếp tục gia tăng, đặt áp lực lớn lên cơ quan hải quan và các doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực dịch vụ cảng.
Theo số liệu mới nhất đến đầu tháng 2 từ Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh, lượng hàng tồn tại tại cảng biển và kho hàng sân bay đã tăng đáng kể.
Đặc biệt trong tháng đầu năm nay, số container tồn tại tại cửa khẩu cảng Sài Gòn khu vực 1 đã tăng gần 50% so với tháng trước, từ 825 container lên 1.227 container.
Tương tự tại sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất, số hàng tồn đọng quá 30 ngày và 60 ngày đã tăng hơn gấp 2 lần so với tháng trước, lên 134 dòng hàng với trên 67,6 tấn.
Đáng chú ý, số container hàng tồn quá 90 ngày tại các cảng biển thành phố Hồ Chí Minh tính đến cuối tháng 12 đã giảm xuống còn 4.845 container.
Tuy nhiên, đây vẫn là con số đáng kể trong hoạt động kinh doanh tại.
Ngoài ra, theo Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh, số hàng tồn quá 90 ngày qua đường hàng không cũng đã tăng lên từ 2.038 dòng hàng tới 2.060 dòng hàng với trên 477 tấn, tăng thêm 22 dòng hàng và gần 10 tấn hàng so với tháng trước.
Dự báo trong năm 2024, kết quả sản xuất công nghiệp, hoạt động công thương sẽ đạt kết quả tích cực, duy trì và tăng trưởng quy mô.
So với cùng kỳ từ 5% công nghiệp và 10% thương mại trở lên.
Đây là chia sẻ của Giám đốc Sở Công Thương Thành phố Hồ Chí Minh Bùi Tá Hoàng Vũ về kỳ vọng đạt kết quả tích cực tăng trưởng của ngành công thương.
Tại buổi họp báo cung cấp thông tin trọng tâm quý 1 năm 2024 của ngành công thương.
Tại sự kiện, Giám đốc Sở Công Thương Tp Hcm Bùi Tá Hoàng Vũ cho biết, tháng 1 năm 2024, chỉ số sản xuất công nghiệp IIP tăng 26.
Thương mại nội địa tăng 15,5% và kim ngạch xuất khẩu tăng 23,5%.
Sau Tết, hầu hết doanh nghiệp đã có đơn hàng hoạt động trở lại từ ngày 19 tháng 2 năm 2024 vào mùng 10 âm lịch nhằm vào ngày 19 tháng 2, lao động trở lại làm việc trên 90%.
Sản xuất và cung ứng năng lượng, nguyên liệu, điện, ga, xăng dầu, hóa chất hoạt động ổn định, liên tục đáp ứng nhu cầu của người dân, doanh nghiệp.
Dự báo trong năm 2024, kết quả sản xuất công nghiệp, hoạt động công thương sẽ đạt kết quả tích cực.
Duy trì và tăng trưởng quy mô so với cùng kỳ từ 5% công nghiệp và 10% thương mại trở lên.

Chúng tôi thực hiện nghiêm cái chỉ đạo của lãnh đạo thành phố là bắt tay ngay vào những ngày đầu tiên để thay đổi các cái công việc mà có khả năng tác động tốt nhất.
Xuất khẩu được xem như là một trong ba trụ cột thành phố thực hiện để giữ kinh tế năm nay tăng trưởng từ 7,5 đến 8% như mục tiêu đề ra.
Do đó, phải tăng cường sản xuất xuất khẩu, kích thích tiêu dùng nội địa và đầu tư công.
Đối với xuất khẩu, tiêu dùng nội địa thì ngành công thương có vai trò trực tiếp lẫn gián tiếp.
Bên cạnh hỗ trợ doanh nghiệp.
Tham gia các hội chợ triển lãm ở các thị trường lớn, một sự kiện quan trọng là hội chợ hàng Việt Nam xuất khẩu năm 2024 sắp diễn ra.
Sở cũng mời các đối tác, các nhà nhập khẩu quốc tế đến tp hcm gặp gỡ doanh nghiệp.
Thưa các anh chị, nhằm để đồng hành và hỗ trợ doanh nghiệp thì từ năm 2023 thì Sở Công Thương.
Có chủ trương là sẽ hỗ trợ doanh nghiệp trong cái việc mà chúng ta kết nối giao thương xuất khẩu.
Thay vì các anh chị phải đi nước ngoài tìm kiếm thị trường và kết nối các doanh nghiệp ở nước ngoài.
Thì như vậy thì cái chi phí nó sẽ khá là lớn và cái hiệu quả mang lại có thể nó không có nhiều như chúng ta quy tụ về Việt Nam.
Và xuất phát từ ý tưởng đó thì Sở Công Thương có giao cho Trung tâm Hỗ trợ và Phát triển doanh nghiệp thành phố tổ chức cái hội chợ hàng Việt Nam xuất khẩu.
Để mà hỗ trợ cho các doanh nghiệp kết nối tại Việt Nam.
Chúng ta có thể xuất khẩu và xuất khẩu tại Việt Nam.
Chúng ta mời các tập đoàn, các người mua ở quốc tế về Việt Nam.
Theo cái chủ trương đó thì năm 2023, Sở Công Thương đã tổ chức và được cái sự hỗ trợ.
Đồng hành rất nhiều của các hội ngành nghề cũng như các doanh nghiệp.
Hội chợ hàng Việt Nam xuất khẩu năm 2024 được tổ chức từ ngày 8 tháng 5 đến ngày 11 tháng 5 năm 2024.
Tại Trung tâm Hội chợ và Triển lãm Sài Gòn, quận 7.
Nhằm giới thiệu các sản phẩm nông sản, cao su, nhựa, điện tử, cơ khí, thủy hải sản, đồ gỗ và mỹ nghệ.
Thực phẩm và đồ uống, dệt may, giày da và túi xách. Nhóm ngành xuất khẩu khác.
Dịch vụ hỗ trợ và nhiều chuỗi sự kiện có ý nghĩa quan trọng.
Tạo cơ hội và là cầu nối giữa các doanh nghiệp Việt Nam với các đoàn quốc tế gắn kết.
Ban tổ chức kỳ vọng Hồ Chí Minh City Esports năm 2024 sẽ là điểm đến.
Là lựa chọn hàng đầu khi các nhà nhập khẩu, các tập đoàn lớn đến với Việt Nam.
Cơ quan chức năng cảnh báo tình trạng khán giả bị lừa khi mua vé phim Đào, Phở và Piano.
Qua các hội nhóm trên mạng xã hội, tránh tiền mất tật mang.
Những ngày qua, kẻ xấu lợi dụng sức nóng của phim Đào, Phở và Piano để đăng bài bán vé nhằm chiếm đoạt tiền.
Sự cố mua vé qua website app ncc.
đến ngày hai mươi ba tháng hai hệ thống bán vé online của trung tâm chiếu phim quốc gia ncc đã có thể truy cập bình thường

Nhiên, sau sự cố quá tải website và lừa bán vé trên mạng xã hội, NCC chính thức thông báo vé phim Đào, Phở và Piano chỉ bán trực tiếp tại quầy, không bán online, nhằm giảm thiểu tình trạng khán giả bị lừa.
Trước tình trạng trên, Cục An toàn Thông tin khuyến cáo khán giả không mua vé phim do người khác bán lại trên Internet, tránh tình trạng bị lừa.
Với các sự kiện nổi tiếng, hiện tượng phe vé, bán lại vé giá cao, giả mạo website chính thống để chiếm đoạt tiền ngày càng trở thành vấn nạn.
Do đó, người dùng nên lựa chọn địa chỉ và website uy tín, được xác minh rõ ràng hoặc giao dịch trực tiếp để tránh lừa đảo.
Đường Nguyễn Hữu Cảnh là tuyến đường nối cửa ngõ phía đông với khu vực trung tâm thành phố Hồ Chí Minh. Đây cũng là tuyến đường có mật độ cao ốc dày đặc nhất ở thành phố này.
Theo thống kê của Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm, con đường dài 3 km này có các khu phức hợp bao gồm bệnh viện, trường học, trung tâm thương mại và gần 20.000 căn hộ chung cư.
Các dự án nằm trên trục đường này, các dự án đều được xếp trong nhóm chung cư hạng trung và cao cấp. Trong đó có tổ hợp chào bán căn hộ chung cư với giá lên tới hàng trăm triệu trên một mét vuông.
Dự án Vinhomes Golden Drive hay còn gọi là Vinhomes Ba Son nằm ở ngay giao lộ Nguyễn Hữu Cảnh, Tôn Đức Thắng với quy mô lên đến 25,29 hectare, được chủ đầu tư bán ra với giá 100 đến 150 triệu trên một mét vuông.
Cạnh đó, dự án Vinhomes Central Park có giá 65 125 triệu trên một mét vuông, gồm 10.000 căn hộ.
Được xây trên diện tích 43 hectare.
Trong quy hoạch được xây dựng ban đầu, dự án này có sức chứa tối đa là 16.000 người.
Nằm trên trục đường Nguyễn Hữu Cảnh, hàng loạt tòa nhà dự án Grand Marina Sài Gòn cũng vừa được cất nóc.
Đây là khu căn hộ lớn nhất của Marriott.
Dự án vừa bàn giao tòa tháp đầu tiên do đội ngũ của Marriott tiếp quản và vận hành với giá thuê căn hộ 200 triệu trên một tháng.
Grand Marina Sài Gòn hướng tới đối tượng là giới thượng lưu, người nổi tiếng, chủ công ty có mức sống cao và nhu cầu tận hưởng.
Năm 2023, sầu riêng Việt Nam xuất khẩu sang Trung Quốc đem về doanh thu khoảng 2,5 tỷ đô la Mỹ, mang lại niềm phấn khởi cho người trồng sầu riêng.
Những ngày sau Tết, câu chuyện trồng sầu riêng tiếp tục được người dân quan tâm.
Với mong muốn sầu riêng Việt Nam vươn xa hơn.
Đem lại sự ổn định cho người trồng.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế Phương Nam ngày hôm nay.
Để trái sầu riêng xuất khẩu chính ngạch, thời gian qua, người trồng và doanh nghiệp xuất khẩu sầu riêng.
Phải nỗ lực vượt qua những yêu cầu cũng như kiểm tra khắt khe của đơn vị nhập khẩu, từ khâu trồng đến chế biến.
Với diện tích hơn 20.000 hecta, trong đó có khoảng 6.000 hecta cho quả.
Năm qua, Lâm Đồng đã thu hoạch được 123.000 tấn quả sầu riêng.
Bình quân mỗi hecta thu nhập đem về cho người trồng khoảng 1 tỷ 200 triệu đồng.
Kinh tế của cây sầu riêng mang lại đời sống cho nông dân chúng tôi rất là tốt.
Nên bà con rất là phấn khởi và hiện tại thì bà con nông dân đang chuyển đổi đầu tư về cây sầu riêng rất là mạnh.
Chắc chắn là cái sản lượng sẽ tăng hơn năm trước đó và những năm trước kia.
Bởi vì là năm nay là người nông dân họ đã chăm sóc ở mức độ bắt và chuyên canh. Xong cái chỗ này cái bạn đó xuống là cho mình dẫn lại nha.
Đến thời điểm này, Trung Quốc đã cấp 65 mã vùng trồng.
Cho sầu riêng trồng tại Lâm Đồng.
Nhiều cơ sở đóng gói chế biến trên địa bàn cũng được cấp mã số.
Giúp sản lượng xuất khẩu sầu riêng năm qua đạt gần 100 triệu đô la Mỹ.
Góp phần đưa sầu riêng Việt Nam có mặt trên 8 quốc gia.
Đạt kim ngạch xuất khẩu ở mức kỷ lục gần 2,5 tỷ đô la Mỹ.
Ngành nông nghiệp tiếp tục hoàn thiện các hồ sơ đề xuất Trung Quốc.
Là cấp nốt số diện tích còn lại và khoảng trên 3.000 hecta.
Để đảm bảo có cái vùng trồng.
Để xuất khẩu. Vừa rồi, Cục Bảo vệ thực vật cũng đã lấy cái dự thảo.
Nghị định về xuất khẩu sầu riêng chính ngạch cấp đông.
Trong thời gian tới, khi nghị định thư này được ký kết.
Tôi cho rằng là một cái bước rất lớn trong cái việc mà xuất khẩu sầu riêng sang Trung Quốc.
Rất chi là mong muốn được sớm được cái mã cấp đông này.
Để cho công ty thực hiện theo cái dự án của nhà nước đưa ra.
Và người nông dân sau này cũng rất chi là đỡ vất vả.
Vì đã sản xuất được ra cái mặt hàng tốt.
Nhưng mà không được đi xuất khẩu đi các nước.
Thực tế 2 năm nay, sầu riêng xuất sang Trung Quốc chỉ ở dạng trái tươi.
Với khoảng 60% tổng sản lượng là đáp ứng yêu cầu.
Số còn lại tiêu thụ trong nước hoặc cấp đông xuất sang các thị trường khác.
Như Mỹ, Úc, Thái Lan, Đài Loan, nhưng tỷ lệ rất ít.
Một khi sầu riêng Cấp Đông Việt Nam chính thức có mặt.
Tại thị trường đầy tiềm năng Trung Quốc.
Việc phát triển cây sầu riêng ở Việt Nam mới có tính ổn định và phát triển bền vững.